Vào ngày 12 tháng 1 năm 2020, cơ quan chức năng của Philippines cảnh báo có thể xảy ra một vụ phun trào nguy hiểm cấp độ 4.
Tại núi lửa Tan, tỉnh Bagatas trên đảo Luzon của Philippines.
Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao khuyến cáo công dân hạn chế đến những khu vực chịu ảnh hưởng của núi lửa tan tỉnh Bagatas trên đảo Luzon của Philippines.
Và cũng cần phải theo dõi sát, tuân theo hướng dẫn của cơ quan chức năng sở tại để tránh xảy ra những sự cố đáng tiếc.
Và để nhận được sự hỗ trợ trong những trường hợp cần trợ giúp thì đề nghị liên hệ theo số đường dây nóng bảo hộ công dân của Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Philippines là +63 2524 0364 hoặc là số điện thoại của Tổng đài Bảo hộ Công dân Cục lãnh sự là +84.